Văn phòng Chính phủ ngày 24 tháng 9 đã ban hành thông báo 258 TB VBCP kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Tại cuộc họp xem xét việc đầu tư mở rộng cầu Như Nguyệt trên tuyến đường cao tốc Hà Nội - Bắc Giang.
Cụ thể, đối với đề xuất của Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang về việc thực hiện đầu tư dự án mở rộng cầu Như Nguyệt.
Trên tuyến cao tốc Hà Nội Bắc Giang bằng nguồn vốn ngân sách của tỉnh.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ubnd tỉnh Bắc Giang có văn bản báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Triển khai các thủ tục nhanh nhất nhằm đảm bảo an toàn giao thông để đầu tư các công trình trên tuyến quốc lộ.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang làm việc thống nhất với Bộ Giao thông Vận tải.
Để xem xét đưa dự án xây dựng mở rộng cầu Sương Giang trên tuyến cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Và cầu Cẩm Lý trên quốc lộ 37 vào danh mục các dự án sử dụng nguồn ODA Hàn Quốc giai đoạn 2023.